Bộ Lao động Thương binh và Xã hội mới đây cho biết, tình hình lao động thất nghiệp trong 6 tháng cuối năm sẽ còn diễn biến phức tạp.
Bởi lúc đó các doanh nghiệp xuất khẩu mới thực sự bắt đầu ngấm hậu quả của dịch COVID-19.
Trong 6 tháng đầu năm, lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên đã giảm gần 1,3 triệu người so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính đến tháng 6 năm nay, Việt Nam có 30,8 triệu lao động bị ảnh hưởng tiêu cực bởi dịch bệnh COVID-19.
Trong đó số người bị giảm thu nhập chiếm tới 57.
Cũng trong 6 tháng qua, số người đến nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp tăng 33% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, 6 tháng vừa qua chưa phải là đỉnh điểm của mất việc do doanh nghiệp vẫn đang duy trì các đơn hàng đã ký từ trước.
Dự báo các tháng cuối năm có thể sẽ là đỉnh điểm người lao động mất việc.
Nhóm lao động dễ bị mất việc làm nhất đó là những lao động có tay nghề thấp, dễ tuyển và dễ đào tạo.